Triều cường kèm theo những cột sóng biển cao hơn 5 mét, nhiều ngày qua đã gây sạt lở công trình kè chống xói lở ven bờ biển, khu vực xóm Dớ đang thi công giai đoạn 2 tại phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Dự án kè chống xói lở ven bờ biển khu vực xóm Rớ có tác dụng chống sạt lở bờ biển và bảo vệ tính mạng tài sản cho hơn 180 hộ dân phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên thường xuyên bị triều cường và sóng biển uy hiếp.
Trong đợt mưa lũ kéo dài từ đầu tháng 11 đến nay, tại khu vực này đã xuất hiện nhiều đợt sóng lớn cao từ 3 đến hơn 5 mét, kết hợp triều cường gây xâm thực sâu vào khu vực phía bắc công trình kè Xóm Rớ giai đoạn 1, làm sạt lở nghiêm trọng khu sửa chữa tàu thuyền thuộc cảng cá Đông Tác.
Kè Xóm Rớ giai đoạn 2 đang được tỉnh Phú Yên triển khai với tổng kinh phí khoảng 240 tỷ đồng.
Tại hiện trường ngày 19 tháng 12, đất đá cùng gần 1.500 cấu kiện bê tông ngăn sóng tạm thời với chiều dài hơn 100 mét.
Triều cường phá hủy, cuốn trôi ra biển hoặc bị cát vùi lấp gây xâm thực bờ biển và đường Đinh Tiên Hoàng và đường Trần Kiệt.
Hiện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Phú Yên đang kiểm tra hiện trường, đánh giá mức độ thiệt hại.
Chỉ đạo đơn vị thi công tập trung thiết bị, nhân lực, khẩn trương khắc phục sự cố.
Sẵn sàng ứng phó với các đợt triều cường sắp tới. Thưa quý vị và các bạn, nơi tôi đang đứng đây là khu vực kè Xóm Rớ, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa. Kè Xóm Rớ.
các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh phú yên đang kiểm tra hiện trường đánh giá mức độ thiệt hại
chỉ đạo đơn vị thi công tập trung thiết bị nhân lực khẩn trương khắc phục sự cố sẵn sàng ứng phó với các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh phú yên
các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh phú yên đang kiểm tra hiện trường đánh giá mức độ thiệt hại